Việt Nam. Không ít tài khoản cá nhân, fanpage, nhóm có nhiều bài đăng với nội dung vu khống, chống phá chính quyền, bôi nhọ, phỉ báng các cá nhân, tổ chức, cơ quan nhà nước vẫn đang tồn tại. Không ít thông tin giả được tung lên Facebook và thậm chí tạo ra những luồng ý kiến gây mất trật tự an ninh xã hội. Trong khi đó, chỉ cần truy cập vào YouTube, người dùng, thậm chí là trẻ nhỏ, cũng có thể truy cập được nhiều clip gây tác dụng xấu đến suy nghĩ, hành động của trẻ.
Có thể nói, mạng xã hội phát triển bên cạnh các tính năng hữu ích, nó cũng đã và đang khiến cho người dùng bị trượt vào thế giới ảo để rồi có những hành vi sai trái ở thế giới thật.
Dù các cơ quan quản lý trong nước đã liên tục gửi công văn, email, nhiều lần yêu cầu Facebook gỡ bỏ những nội dung xuyên tạc, sai lệch.
Thế nhưng mạng xã hội lớn nhất hành tinh này đã liên tục trì hoãn, thậm chí không gỡ bỏ với lý do nội dung không vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng.
Thậm chí, mạng xã hội này cũng không cung cấp thông tin các tài khoản lừa đảo, vi phạm pháp luật Việt Nam để phục vụ điều tra của cơ quan an ninh.
Bên cạnh đó, theo số liệu dự đoán từ công ty nghiên cứu thị trường ANTS, năm 2018, Google và Facebook đã chiếm đến 66,7% thị phần quảng cáo Việt Nam trong năm 2018.
Thế nhưng hai ông lớn này vẫn dửng dưng với nghĩa vụ phải đóng thuế tại Việt Nam.
Là Facebook còn có một cái tính năng đó là cho mua quảng cáo.
Chúng tôi gọi đó là tính năng quảng cáo chính trị.
Cho bất cứ người dùng nào có thể là mua cái quảng cáo để phát những cái thông điệp của mình đến với một cái nhóm đối tượng.
Mà cái Facebook thì họ không kiểm tra cái thông điệp đó là đúng hay sai, là phù hợp với các quy định pháp luật hay không.
vì vậy facebook đã đặt một cái thông điệp để phát những cái thông điệp của mình
Thì chúng ta biết là Facebook là một cái mạng xã hội toàn cầu.
Tuy nhiên thì họ cũng có cái việc là cung cấp các cái dịch vụ mạng xã hội này trên cái lãnh thổ Việt Nam.
Và theo cái quy định của pháp luật Việt Nam, cụ thể là cái Nghị định 72 được sửa đổi bởi Nghị định 27.
Về quản lý thông tin điện tử trên internet.
Thì có quy định là các cái hoạt động của các cái mạng xã hội của Việt Nam và nước ngoài khi cung cấp dịch vụ.
Việt Nam thì phải xin giấy phép của Bộ Thông tin Truyền thông.
Tuy nhiên hiện nay thì mạng Facebook hoạt động cũng khá lâu ở Việt Nam, khoảng 10 năm rồi.
Nhưng mà họ cũng không có cái động thái là xin giấy phép.
Và họ cứ hoạt động bình thường như thế.
Và vì vậy mà vi phạm cái quy định của pháp luật Việt Nam về cái việc giấy phép mạng xã hội.
Nếu các cơ quan chức năng như là công an này, thanh tra thông tin truyền thông này.
Thực sự là vào cuộc và họ nhanh chóng khi mà phát hiện thông tin.
Mà thất thiệt trên mạng thì họ nhanh chóng phối hợp với các nhà cung cấp dịch vụ.
Các cái nhà mạng để truy nguyên cái nguồn thông tin xấu.
Rồi thì hoàn toàn có thể xử lý được cái vấn đề này một cách nhanh chóng và hiệu quả bằng các cái chế tài hiện có.
Như chúng ta vừa xem phóng sự vừa rồi.
Thì tôi muốn hỏi các quý vị ở đây là xem cái việc chúng ta quản lý các mạng xã hội hiện nay như thế nào.
Bởi vì là như.
Các ông đều biết là trong thời gian qua thì có rất nhiều các vụ việc xảy ra.
Và đến khi sự việc xảy ra rồi mạng xã hội lên tiếng, báo chí vào cuộc rồi.
Thì chúng ta mới thấy là mới có những cái tiếng nói chính thức và mới có cảm giác như là bắt đầu mới có cái việc.
Cái bàn tay của cái cơ quan quản lý.
Thưa chị Hằng, có thể nói là như thế này, Việt Nam chúng ta thì có những cái văn bản quy phạm pháp luật để quản lý mạng xã hội.
Nhưng mà từ trước đến giờ chúng ta chủ yếu tiếp cận theo cái cách tức là.
Cấp phép và quản lý.
Nhưng cái vấn đề chúng ta phải đối mặt bây giờ không phải là cái vấn đề đối tượng cấp phép xong họ hoạt động thế nào.
Mà là chúng ta phải quản lý và phải xử lý cả những vấn đề nảy sinh ở trên những mạng xã hội mà.
Từ khi sinh ra đến giờ chưa hề xin cấp phép ở Việt Nam.
Chủ yếu là những cái mạng xã hội mà mình hay gọi là xuyên biên giới.
Thì họ hoạt động theo những cái mô hình, những cái nguyên tắc và những cái phương pháp kinh doanh.
Hoàn toàn mới đối với chúng ta nói riêng.
và cũng như là đối với rất nhiều người
đối với rất nhiều quốc gia trên thế giới nói chung
Và cái việc quản lý mạng xã hội hiện nay là một cái công việc chúng ta phải làm.
Bao gồm từ cái việc là hoàn thiện các cái khung pháp lý.
Ban hành các cái chính sách cũng như là có các cái kịch bản ứng phó.
Để xử lý những vấn đề trên mạng xã hội.
Kết hợp với cái việc là truyền thông cảnh báo cũng như là hướng dẫn.
Để người sử dụng mạng xã hội có thể có cái điều kiện tận dụng được cái mặt tốt của mạng xã hội.
Nhưng mà cũng biết tự bảo vệ.
Mình hoặc là lên tiếng lên án đối với những cái vấn đề xấu.
Hoặc là có thể có hại đến cộng đồng.
Đấy là cái công việc mà chúng ta đều phải cùng làm hiện nay.
Nhưng mà rõ ràng là mạng xã hội đã bắt đầu ở Việt Nam khoảng 10 năm nay.
Hoặc là nó hoạt động mạnh nhất là trong vòng khoảng 6-7 năm nay.
Thế thì có quá muộn không ạ?
Mà khi bây giờ chúng ta mới nói là chúng ta phải làm cái việc đó.
Ông Nguyễn Thanh Hồng.
Theo chúng tôi thì vấn đề.
Mặt trái của mạng xã hội là vấn đề toàn cầu.
Việt Nam chúng ta như biên tập viên có nêu đấy là chúng ta đã có cái tham gia vào cái mạng xã hội này 10 năm nay.
Về phía lập pháp đấy thì Quốc hội, Chính phủ đã chủ động trong việc ban hành các văn bản quy phạm pháp luật.
Để mà điều chỉnh đối với các vấn đề này.
Tuy nhiên như chúng ta đều biết cái sự tăng trưởng và tăng tốc của các mạng xã hội.
Nó cuốn cái thực tiễn đi quá nhanh so với những điều chúng ta dự liệu.
Cho nên phải nói là mặc dù chúng ta có các hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Tuy nhiên cái việc triển khai thực hiện thì nó chưa đáp ứng được yêu cầu.
Và thực tế đấy thì trong quản lý nhà nước chúng ta cũng còn lúng túng.
Bởi vì cái việc phân công trách nhiệm và phối hợp xử lý những vấn đề.
Mang tính.
Cấp bách như hiện nay trên mạng xã hội thì chúng ta cũng chưa theo kịp được với yêu cầu.
Chúng ta đã quản lý cái việc mà có cái nội dung sai, nội dung phát tán trên các mạng xã hội hiện nay như thế nào?
Bộ Thông tin Truyền thông với tư cách là một trong những cơ quan đầu mối để xử lý vấn đề này.
Thì đã trao đổi với các cái cơ quan liên quan để mà.
Thứ nhất là làm cái việc là cảnh báo với cộng đồng.
Cái này thì việc này hiện nay các cơ quan báo chí đang làm rất tốt.
Chúng ta có những cái chương trình này là cũng bởi vì.
Báo chí và dư luận xã hội đang rất quan tâm.
Và dư luận xã hội cũng thấy rằng là.
Cái việc này là cả xã hội phải lên tiếng.
Đấy là điểm thứ nhất, một trong những việc chúng ta đã làm.
Việc thứ hai là.
Quản lý xử lý tin giả nhưng mà nếu chỉ cắt ngọn.
Thì chúng ta chỉ làm được cái việc là đi chặn.
Một cái fanpage hay là.
Một cái nick Facebook hay là.
Nguồn tin nào đó. Câu chuyện đó nó có thể.
Biến đi trong chốc lát nhưng nó không giải quyết được tận gốc của vấn đề.
Tận gốc của vấn đề hiện nay.
Là các nền tảng mạng xã hội hiện nay.
Cũng gần như là.
Nói một cách khách quan nhất là.
Là bó tay.
Trước cái câu chuyện là phát tán tin giả.
Và nếu nhìn một cách.
Nó tiêu cực hơn ấy, là họ cũng không.
Có cái động lực.
Để mà đầu tư nhiều phương tiện.
Nguồn lực vào đây để xử lý.
Cái vấn đề này, họ cho rằng vấn đề này là cái vấn đề.
Đến từ người dùng và họ dùng cái lập luận.
Đấy để mà miễn trừ trách nhiệm. Thì hiện nay chúng tôi.
Đang đấu tranh để mà đặt họ.
Đứng trước cái trách nhiệm của mình, tức là họ phải chịu.
Trách nhiệm với vấn đề phát tán tin giả.
Những cái tin khủng bố, bạo lực.
Mà gây tổn hại đến cộng đồng.
Được phát tán trên nền tảng của họ do cái tính.
Ưu việt của công nghệ. Nhưng mà có vẻ như.
Là chúng ta hoàn toàn bị động phụ thuộc.
Vào các cái doanh nghiệp nước ngoài.
Để mà ngăn chặn những cái thông tin.
Giả mà liên quan.
Phát tán ở Việt Nam.
Chứ chúng ta chưa có một cái biện pháp gì.
Chủ động lắm trong cái việc mà chúng ta.
Ngăn chặn này phải không?
Nếu nói về mặt kỹ thuật thì.
Cái người mà.
Đưa một cái thông tin nào đó lên một nền tảng.
Nào đó là cái người duy nhất.
Mà có thể gỡ cái đó xuống.
Về mặt kỹ thuật, bởi vì là.
Các cái nền tảng mạng xã hội đều được bảo vệ.
Bởi những thuật toán, bởi những cái.
Lớp bảo vệ khác nhau về.
An ninh an toàn thông tin và cái điều đó thực ra.
Cũng là tốt và chỉ có họ.
Làm được cái việc là gỡ cái nội dung đó xuống.
còn tất nhiên chúng ta có thể dùng những biện pháp
Mạnh hơn như là ngăn chặn, như là.
Kiểm soát về băng thông, về truy cập, về đường truyền.
Nhưng mà những cái biện pháp đó nó sẽ không.
Chỉ tác động đến những cái nội dung xấu.
Mà nó sẽ làm ảnh hưởng đến cả cộng đồng.
Những người đang sử dụng mạng xã hội vào những mục đích tốt.
Và những cái ảnh hưởng lớn đến với xã hội.
Là cái điều chúng ta cũng không mong muốn.
Vì thế cho nên chúng ta chọn cái cách làm.
Nó mất thời gian hơn một chút.
Nó phải khéo léo hơn một chút.
Và chúng ta.
Mục đích cuối cùng.
Là làm cho xã hội ý thức được cái câu chuyện này.
Đến từ đâu, xã hội có thể làm gì.
Các cơ quan nhà nước làm gì?
Và cái trách nhiệm của các nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới.
Họ không phải chỉ đối mặt với một sự lên án.
Họ sẽ còn phải đối mặt với những án phạt.
Họ sẽ đối mặt với những cái việc xử lý về kinh tế.
Và thậm chí cả những cái trách nhiệm khác nữa.
Cái câu chuyện này thì một số nước đã làm.
Và tôi tin rằng là Việt Nam chúng ta.
Trong một thời gian rất ngắn nữa thôi.
Cũng sẽ diễn ra câu chuyện đó.
Vấn đề cụ thể, ví dụ như là chúng ta đang có những cái trang mạng.
Hoặc những cái trang.
Có những cái người.
Cư dân họ đưa những cái thông tin.
Mang tính chất rất là.
Rồi họ bôi nhọ hình ảnh lãnh đạo.
Rồi họ vu cáo vu.
Khống tất cả những thứ đó thì bây giờ cụ thể.
Là chúng ta quản lý cái việc đó như thế nào?
Thì hiện nay từ góc độ.
của một cái đơn vị của bộ thông tin truyền thông ấy
Thì chúng tôi có thể thấy rằng là cái chuyện mà.
Chặn hạ, hạn chế phát tán cái đó là mình hoàn toàn.
Có thể làm được. Cũng có những trường hợp.
Khi mình xác định được cái danh tính của cá nhân.
tổ chức làm cái việc đó mình cũng có thể có những cái
Xử lý hoặc là chuyển các cái.
Cơ quan chức năng xử lý, ví dụ chuyển về địa phương xử lý.
Chuyển cơ quan công an xử lý. Đó là một cái việc.
Thứ hai. Nhưng mà cái việc.
Mà có tính chất căn cơ như cũng đã.
Trình bày một phần lúc nãy.
Là sẽ phải tiến tới cái việc.
Là ngăn chặn từ gốc.
Cái kiểu kinh doanh.
Cái mô hình kinh doanh mà cho phép phát tán.
Những cái loại nội dung kiểu này thì chúng tôi đang nghĩ.
Đến cái việc phối hợp cùng với các cơ quan chức năng để mà.
Chặn, nôm na mà nó là chặn.
Cái dòng tiền.
Chặn cái nguồn thu nhập.
Mà được hướng đến những cái trang kiểu như thế này.
Sau này ví dụ như là để quảng cáo được an toàn.
Ở trên mạng xã hội thì các.
Nhãn hàng chẳng hạn sẽ là cái người.
Có cái tiếng nói quyết định.
Gây sức ép đến những cái nền tảng.
Mạng xã hội bản chất là một cái ông cung cấp dịch vụ quảng cáo.
Là ông phải đảm bảo làm sao để.
Thương hiệu sản phẩm của chúng tôi.
Khi mà được xuất hiện trên mạng xã hội không.
Được xuất hiện cạnh những cái nội dung vi phạm.
Pháp luật, phản cảm gây hại đến cộng đồng.
mạng xã hội bây giờ không còn ở cái thời hoàng kim muốn làm gì
Thì làm nữa mà đang phải đối mặt.
Một cái trách nhiệm lớn, bởi vì cái thứ mà ngày.
Xưa làm cho các mạng xã hội trở thành thành công đến như bây giờ.
Có thể trở thành cái thứ chính là cái nguyên nhân.
Khiến cho các mạng xã hội đấy sẽ đi xuống.
Và thậm chí có thể đến lúc là diệt vong.
Nếu như họ không đối mặt và xử lý nhanh.
Các cái vấn đề mà là vấn đề của chính họ.
Ý kiến của ông Nguyễn Thanh Hùng thế nào?
Với cái góc độ phân tích về mặt.
Kinh tế thì chúng tôi thấy đồng tình.
Với quan điểm của ông Lâm.
Tuy nhiên về góc độ về an ninh quốc gia đấy.
Thì phải nói là.
Các thế lực thù địch.
Các đối tượng.
Chống phá Đảng, nhà nước.
Đang sử dụng các cái trang mạng xã hội.
Như là một công cụ phương tiện.
Để phát tán những thông tin độc.
Thông tin xấu tuyên truyền.
Chống Đảng, nhà nước.
Xúc phạm lãnh tụ.
Rồi thậm chí đưa những thông tin.
Mang về mặt chính sách.
Rồi những cái vụ việc tiêu cực.
Của chúng ta.
Xuyên tạc nó đi.
Để mà kích động lôi kéo.
Người dân chống phá.
Đảng, nhà nước ta.
Và lôi quần chúng nhân dân vào.
Những cái hoạt động này.
Thực tế trong thời gian vừa qua.
Khi Quốc hội.
Cho ý kiến.
Các dự án luật đơn vị hành chính đặc biệt.
Rồi chính cả luật an ninh mạng này.
Đã có một cái trào lưu.
Một cái hiện tượng.
Các cái trang mạng xã hội.
Đã có các thông tin sai lệch về những vấn đề này.
Người ta áp đặt cái vấn đề.
Chúng ta hạn chế nhân quyền, hạn chế quyền.
Của người dân.
Rồi như thế sẽ.
Liên quan đến bí mật đời tư, bí mật của doanh nghiệp.
Đây là một thủ đoạn.
Là một âm mưu.
Và tôi nghĩ rằng là.
Đây là vấn đề toàn cầu.
Tất nhiên với thể chế chính trị của chúng ta.
Nó khác với các quốc gia khác.
Cho nên chính vì thế cái việc chúng ta đặt ra một yêu cầu.
Bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Đối với những cái hiện tượng.
Xuyên tạc, nói xấu.
Chống đảng, chống chế độ.
Rồi hạ uy tín của lãnh đạo chúng ta.
Rồi xuyên tạc đường lối chính sách.
Là một nhiệm vụ, là mục tiêu của luật an ninh mạng.
Cho nên chính vì thế.
Trong luật an ninh mạng đã có.
Quy định các cái giải pháp.
Bên cạnh cái việc.
Chúng ta phối hợp với.
Các nhà mạng.
Để chúng ta tháo gỡ, ngăn chặn.
Việc chia sẻ.
Thì đã có cái giải pháp.
Là chúng ta có thể thâm nhập.
Vào các cái.
Trang mạng mà.
Phát tán những cái loại thông tin này.
Để chúng ta ngăn chặn những cái.
Đến an ninh quốc gia và trật tự an toàn.
Xã hội của chúng ta.
Ông Hùng có thể bổ sung thêm là cái biện pháp gì?
Để có thể làm.
Trong sáng hơn, lành mạnh hơn.
Cái việc sử dụng mạng xã hội hiện nay, cái môi trường mạng xã hội hiện nay.
Phải nói khẳng định rằng.
Mạng xã hội, không gian mạng.
Mạng toàn cầu.
Là những cái thành tựu.
Của loài người.
Mà xu hướng tất yếu là.
Chúng ta phải tham gia vào cái.
Cái mạng lưới này.
Chính vì thế mà.
Việc đánh giá tác động.
Những cái mặt tích cực.
Và cái mặt hạn chế.
Thì cũng đã được Quốc hội rất là quan tâm.
Những cái giải pháp.
Để chúng ta đảm bảo an toàn.
Thông tin mạng thì đã được.
Quy định trong luật an toàn thông tin mạng.
Để mà bảo vệ một cách toàn diện.
An ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Rồi đạo đức cộng đồng.
Rồi bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân ấy.
Thì là luật an ninh mạng đã.
Đề cập thêm những vấn đề mà luật an ninh an toàn.
Thông tin mạng chưa đề cập.
Thời gian tới chính phủ sẽ ban hành.
Cái nghị định quy định về.
Việc trình tự.
Thủ tục áp dụng các cái biện pháp.
Bảo đảm an ninh mạng.
Và những liên quan đến những vấn đề mà hiện nay.
Đang là vấn đề bức xúc.
Trên không gian mạng, nhất là các cái mạng xã hội.
Và tôi hy vọng rằng là.
Với các nghị định này.
Thì sẽ quy định rất rõ trách nhiệm.
Của các doanh nghiệp.
Cung cấp cái dịch vụ.
Trên không gian mạng.
Rồi trách nhiệm của các cơ quan.
Quản lý nhà nước.
Trong quá trình làm cái dự án luật an ninh mạng ấy.
Thì các nhà.
Các tập đoàn, ví dụ như Facebook.
Google cũng rất quan tâm.
Đến những cái quy định của luật.
An ninh mạng chúng ta.
Và cho rằng.
Và chúng tôi khẳng định rằng.
Các doanh nghiệp cung cấp các dịch vụ.
Trên các cái trang mạng xã hội ấy.
Thực ra là một loại hàng hóa dịch vụ.
Và đã là hàng hóa dịch vụ.
Thì phải tuân thủ các quy định.
Của pháp luật các quốc gia.
Và cũng để yêu cầu.
Là các cái nhà cung cấp dịch vụ này.
Phải địa phương hóa.
Các cái chuẩn mực.
Các cái cam kết.
Đối với người dùng của các quốc gia.
Thế đây tôi nghĩ rằng thời gian sắp tới.
Thì những cái vấn đề.
Mà hiện nay đang còn.
Chúng ta chưa có.
Các cái biện pháp một cách quyết liệt.
Và mang tính chất là.
Là chúng ta đang còn chờ.
Cái nghị định của chính phủ.
Trong cái việc.
Áp dụng các biện pháp bảo đảm an ninh mạng.
Theo số liệu thống kê được Liên Hợp Quốc.
Công bố vào tháng 6 vừa qua.
Trên thế giới có 140 quốc gia.
Trong đó có 95 nước đang phát triển.
Và khu vực đã ban hành luật an ninh mạng.
Tuy nhiên, Liên Hợp Quốc cũng cảnh báo.
Lỗ hổng an ninh mạng đang tồn tại.
Ở hàng loạt quốc gia trên thế giới.
Khi mà 50% các quốc gia trên thế giới.
Vẫn chưa thông qua được.
Một chiến lược an ninh mạng quốc gia.
Liên minh châu Âu EU.
Là khu vực đầu tiên trên thế giới.
Có chiến lược an ninh mạng.
Được đánh giá là toàn diện nhất.
Với năm ưu tiên chiến lược nhằm.
Quyết các vấn đề nêu trên, gồm bảo đảm sự ổn định.
Của mạng internet, đẩy lùi tội phạm mạng.
Phát triển một chính sách và các công cụ.
Phòng vệ mạng gắn với chính sách.
An ninh quốc phòng chung, phát triển.
Nguồn lực công nghiệp và công nghệ.
Về an ninh mạng, thiết lập một chính sách.
Quốc tế của EU về không gian mạng.
Và thúc đẩy các giá trị nền tảng của EU.
Thời đại ngày nay.
Thông tin cá nhân của người dùng trên mạng.
Chính là chìa khóa cho mọi hoạt động.
Kinh tế của mỗi người.
Bởi vậy chúng ta cần một luật quản lý nghiêm ngặt.
Để bảo vệ an toàn thông tin cho người dùng.
Điều luật thắt chặt an ninh mạng của EU.
Là cách tiếp cận hiện đại, đúng đắn.
Cho việc bảo đảm an toàn cho dữ liệu cá nhân trên mạng.
Mới đây nhất, chính phủ Anh đã đề xuất.
Một số quy định bảo đảm an ninh mạng.
Cho phép sử dụng các biện pháp trừng phạt.
Những công ty truyền thông xã hội và công nghệ.
Thậm chí quy trách nhiệm cá nhân.
Các thành viên lãnh đạo.
Nếu công ty không bảo vệ người dùng.
Trước những nội dung thông tin gây thiệt hại.
Ngoài ra, chính phủ Anh cũng sẽ thành lập.
Một đơn vị quản lý chuyên trách có nhiệm vụ.
Phát hiện và xử lý các nội dung thông tin.
Gây hại như kích động bạo lực.
Tự sát hay lan truyền thông tin giả mạo.
Cơ quan này có quyền hạn yêu cầu các nền tảng.
Hoặc các công ty công bố bản báo cáo.
Minh bạch thường niên.
Ngay sau khi xảy ra vụ tấn công khủng bố.
Ở New Zealand.
Quốc hội Australia cũng đã thông qua dự luật mới.
Trong đó sẽ phạt nặng những người điều hành.
Các doanh nghiệp truyền thông xã hội.
Nếu họ không dỡ bỏ kịp thời các nội dung.
Đoan khỏi nền tảng.
Các giám đốc điều hành của các công ty này tại Australia.
Có thể sẽ phải đối mặt với án.
Phạt tù 3 năm nếu bị kết tội.
Và công ty có thể bị phạt.
Tới 10% doanh thu hàng năm.
Chúng tôi phải tuyên bố.
Một cách thật rõ ràng với các công ty truyền thông.
Rằng họ phải chịu trách nhiệm cho chính những hành vi của họ.
Chúng tôi hy vọng các công ty truyền thông.
Công nghệ sẽ hoàn thiện hơn các chính sách của mình.
Cho đến thời điểm này.
Chúng ta cũng đã có những cái luật rồi cũng có những cái quy định.
Rồi chúng ta cũng có một số các biện pháp.
Nhưng mà rõ ràng là.
Việc mà chúng ta quản lý về mạng xã hội.
Công có thể phân tích thêm.
Những cái thách thức đặt ra.
Đối với việc mà chúng ta quản lý mạng xã hội.
Và cũng xem cái kinh nghiệm của các nước.
Mà chúng ta có thể áp dụng ở Việt Nam là như thế nào?
Chúng ta đang dùng một cái thuật ngữ.
Là mạng xã hội.
Để định nghĩa.
Cái chúng ta đang nhìn thấy.
Có một thực tế là chính sách.
Thì thông thường là tổng kết từ thực tiễn.
Xong để ra chính sách.
Cho nên bao giờ cũng sẽ đi chậm hơn một chút so với.
Và đặc biệt là trong cái cuộc sống ở cái thời buổi.
Thời đại công nghệ này.
Hiện nay mạng xã hội không còn chỉ là.
Cái nơi người ta lên để mà.
Post ảnh hoặc là viết comment.
Hay là kết bạn nữa.
Mà nó đang tiến tới thành những hệ sinh thái.
Mà ở đó người ta có thể làm rất nhiều thứ.
Các mạng xã hội bây giờ.
Cũng phát hành game ở trên đó. Rồi.
Các mạng xã hội giờ cũng dần dần có xu hướng.
Muốn thay thế các cái đài truyền hình truyền thống.
Để mua các cái phim về.
Các giải thể thao về để.
Phát lên cho.
Các thành viên của mạng xã hội xem.
Rồi một số mạng xã hội.
Ví dụ chúng tôi cũng đọc, cũng tìm hiểu.
Thông tin nước ngoài, ví dụ như Facebook bây giờ.
Đã xin một cái giấy phép.
Để mà làm dịch vụ ngân hàng.
Tất nhiên là không phải ở Việt Nam mà là ở một cái quốc gia.
Mà họ đăng ký kinh doanh.
Thì với cái giấy phép đó mọi người đang.
Đoán trước một cái xu hướng rằng là.
những cái nền tảng mạng xã hội đến một lúc nào đó
Có thể phát hành những cái đồng tiền riêng của họ.
Những cái đồng tiền kỹ thuật số riêng của họ.
Để ở trên đó người ta có thể mua bán giao dịch với nhau rất là nhiều thứ.
Cho nên là nó thực sự là một xã hội.
Mà không phải là một xã hội thu nhỏ nữa.
Nó là một xã hội rất lớn ở trên đó.
Và nó có tất cả những cái câu chuyện.
Những cái hành vi và những cái vấn đề.
Của một cái xã hội thực.
Thì cho nên bây giờ nếu tiếp cận cái vấn đề.
Quản lý mạng xã hội.
Đầu tiên chúng ta cái câu trả lời khó nhất ấy.
Là chúng ta phải đoán được rằng là.
Xã hội, cái hình thái mạng xã hội như vậy nó sẽ.
Phát triển như thế nào.
Nó sẽ còn kéo dài trong bao nhiêu năm chúng ta sẽ phải đối mặt.
Và xử lý với những vấn đề gì?
Mà nó đặt ra bên cạnh những cái mặt.
Tốt mà nó mang lại cho.
Xã hội. Đã có những cái đề cập.
Liên quan đến là phải đưa ra những cái bộ ứng xử.
Của các cư dân mạng.
Rồi việc thực hiện những cái.
Ứng xử với nhau trong cư dân mạng thì.
Tôi muốn là các ông có thể nói rõ hơn.
Thì vấn đề này đang được.
Tiến hành và thực hiện như thế nào?
Từ góc độ quan sát của chúng tôi.
Thì chúng tôi biết là cái việc đó.
Là cái việc mà Quốc hội giao cho chính phủ.
Ở những cái kỳ họp trước.
Là phải làm sao đấy.
Xây dựng và ban hành được ra một cái bộ.
Quy tắc ứng xử trên mạng xã hội mà.
Dành cho cả những nhà cung cấp.
Dịch vụ, cả những cái công ty.
Đang tham gia vào cái chuỗi giá trị đó.
Và một phần nào đó là những người sử dụng.
Mạng xã hội. Đây là một cái việc mà.
Rất là khó.
Và hiện nay đang được nhiều các cơ quan.
Tiến hành trong đó Bộ Thông tin Truyền thông.
Là một trong những cơ quan đầu mối.
Cái việc này sẽ phải làm.
Sẽ phải ban hành hiệu quả.
Nó đến đâu thì phụ thuộc vào chất lượng.
Của cái bộ quy tắc ứng xử đó, nhưng mà cái thông điệp.
Có lẽ ngay từ giờ cũng đã có thể nói rồi.
Tức là chúng ta thấy cần thì chúng ta phải làm.
Chứ chúng ta không né tránh, chúng ta không nói.
Là việc này không phải là của bộ này.
Mà là của ngành kia, bởi vì.
Nó là việc chung của cả xã hội. Và chúng ta.
Phải làm ra một cái gì đó để cả xã hội.
Có thể lại thông qua các mạng xã hội vào đó góp ý.
Có thể người này không đồng ý, người kia ném đá.
Người kia thì bảo là thôi thì cũng phải có người làm một chút.
để biến cái câu chuyện này trở thành một cái câu chuyện
Ý thức chung tức là ô, phải có ai đó làm chứ.
Chứ nếu không thì cuối cùng.
Cái người bị ảnh hưởng là chúng ta mà.
Ông Hùng có chia sẻ thêm không ạ?
Vâng, thì tôi cho rằng đây là một cái sự cần thiết.
Thực ra là pháp luật không thể phủ kín.
Hết tất cả các quy tắc ứng xử.
Bằng pháp luật được.
Mà chúng ta phải có cái hệ quy chiếu.
Và các cái quy tắc ứng xử mang tính chất khuyến nghị.
Và mang tính chất xã hội.
Không phải chỉ trên không gian mạng.
Vấn đề hiện nay văn hóa ứng xử.
Nói chung của chúng ta.
Cũng đang bộc lộ nhiều vấn đề.
Cho nên thế.
Cũng như tôi đồng tình với ông Lâm.
Vấn đề rất là khó.
Một bên là cái.
Nhà cung cấp dịch vụ.
Bao giờ người ta cũng đặt cái mục tiêu.
Lợi ích của doanh nghiệp.
Của người ta lên hàng đầu.
Tất nhiên doanh nghiệp đấy thì muốn.
Kinh doanh mà có lợi nhuận đấy.
Có nhiều người tham gia.
Thì rõ ràng là phải.
Xuất phát từ nhu cầu của người sử dụng.
Cho nên là.
Chúng ta có một cái nền tảng.
Hiện nay đấy cái.
Văn hóa ứng xử chung ấy.
Là như tôi đã nêu Quốc hội.
Rồi cử tri cũng.
Và các cấp chính quyền.
Đặt ra đây là một mục tiêu.
Và chúng ta phải có cái.
Phấn đấu để làm sao đấy chúng ta tạo ra.
Một cái môi trường văn hóa ứng xử nó lành mạnh.
Trong đấy có không gian mạng.
Xin cảm ơn sự chia sẻ.
Cũng như sự phân tích rất là sâu sắc.
Và cái góc nhìn khác nhau liên quan đến.
Mạng xã hội. Và rõ ràng thì.
Chúng ta thấy là nó còn đặt ra nhiều.
Những cái thách thức.
Về việc quản lý mạng xã hội.
Mà có lẽ các chương trình trong chương trình này.
Chúng ta chưa thể giải quyết hết được.
Và có thể là chúng ta còn tiếp tục gặp lại.
Các quý vị trong các chương trình sau.
Và rõ ràng là cái công việc.
Quản lý của chúng ta còn rất là nhiều.
Mạng xã hội.
Thì luôn luôn phát triển và chúng ta thấy.
Ngày càng nhiều người sử dụng mạng xã hội.
Và do đó thì chúng ta thấy là.
Công việc của.
Đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Thanh Hồng.
Cũng như là đồng chí Nguyễn Thanh Lâm.
Sẽ còn phải đưa ra nhiều.
Các cái chính sách, nhiều cái quy định.
Về ứng xử hơn nữa.
Và đây cũng không phải là cái.
Thách thức đặt ra riêng đối với Việt Nam.
Mà với cả thế giới.
Và rồi chúng ta cũng vừa biết là.
Anh cũng như là Úc cũng đã đưa ra.
Một những cái luật mà liên quan đến việc sử dụng mạng xã hội.
Và hy vọng là Việt Nam chúng ta.
Cũng sớm ban hành những cái luật.
Để mà tạo ra một cái môi trường.
Trên mạng xã hội.
Một cái cộng đồng trên mạng xã hội.
Được lành mạnh.
Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.
Và xin.